Về biện pháp phòng ngừa, giới chuyên gia khuyên người lớn nên giữ vệ sinh cho trẻ, rửa tay thường xuyên để chống mầm bệnh lây lan.
Trẻ cũng nên được chỉ dẫn tránh chạm tay vào mắt, mũi, miệng, tránh tiếp xúc gần người bị bệnh.